Đăng kiểm viên và Phùng Văn Hồng, thanh tra viên Sở Giao thông Vận tải liên quan đến hành vi nhận tiền bồi dưỡng từ các khách hàng để bỏ qua các lỗi vi phạm trong kiểm định xe cơ giới.
Ngoài ra các cán bộ này còn móc nối để làm thủ tục nhanh khi tiếp nhận xe cơ giới đến làm thủ tục đăng kiểm, nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Cơ quan điều tra xác định Phùng Văn Hồng có vợ làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Phúc chuyên thiết kế cải tạo ô tô.
Trong quá trình hoạt động, Hồng và vợ có những tác động để hợp thức 200 hồ sơ đăng kiểm tại các trung tâm đăng kiểm 4901S thành phố Đà Lạt và 4902S thành phố Bảo Lộc.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa đồng loạt tổ chức kiểm tra 9 chi nhánh của công ty cổ phần tập đoàn tài chính F88, gọi tắt là chi nhánh F88 trên địa bàn.
Qua đó phát hiện chấn chỉnh một số sai phạm liên quan đến hoạt động của các chi nhánh F88.
Hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có 9 chi nhánh đang hoạt động theo quy trình chung của công ty tài chính F88.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 5 chi nhánh có các sai phạm như lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ.
Theo quy định của Bộ Công an.
Báo cáo định kỳ về tình hình kết quả thực hiện các quy định về an ninh trật tự không đúng thời gian, không trung thực, không đầy đủ, không có kho quản lý tài sản cầm cố theo quy định.
Với các sai phạm trên, lực lượng công an lập hồ sơ xử lý và sẽ xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan triệt phá chuyên án bắt hai đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Lực lượng công an đã bắt hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Ninh và Huỳnh Khánh Trình cùng chú Quảng Nam đang vận chuyển tàng trữ trái phép số lượng lớn chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 5 bánh heroin, 72 viên nén ma túy, 4 điện thoại di động.
Hai đối tượng khai từ Quảng Nam ra Nghệ An mua số ma túy trên với số tiền là 1 tỷ đồng, khi về đến Quảng Nam thì bị bắt giữ.
Chỉ với 3 triệu đồng tiền công, Đào Huy Hoàng, chú tại tỉnh Vĩnh Long đã nhận lời từ một đối tượng lạ mặt.
Để vận chuyển gần 1 kg ma túy đá từ thành phố Hồ Chí Minh về Cần Thơ bằng xe mô tô.
Tuy nhiên, việc làm phi pháp trên đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 20 h 45 phút ngày 17 tháng 3, Hoàng bị phát hiện khi đang điều khiển xe máy chở theo một người phụ nữ lưu thông trên quốc lộ 1, có vận chuyển theo một túi đựng gần 1 kg ma túy.
Quá trình xác minh làm rõ thì người phụ nữ đi chung với Hoàng không biết việc làm trên của Hoàng.
Nên cơ quan chức năng không xử lý hình sự, riêng Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Đào Huy Hoàng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Với hành vi sử dụng quần áo trang phục cấp bậc hàm công an rồi sử dụng mạng xã hội Zalo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đinh Thành Hiếu, chú thành phố Hồ Chí Minh, tạm trú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 13 tháng 4, Công an thành phố phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc nhận tin báo của người dân về việc nghi vấn Đinh Thành Hiếu giả mạo công an để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc, Hiếu khai nhận để có tiền tiêu xài cá nhân và đánh bạc, vào đầu tháng 8 năm 2022, Hiếu đã lên mạng xã hội tìm mua một bộ quân phục công an nhân dân cấp hàm trung tá.
Sau đó tìm kiếm những người phụ nữ có điều kiện về kinh tế, mời kết bạn Zalo, gửi ảnh mặc trang phục công an và giới thiệu đang công tác tại Bộ Công an để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn trên, Hiếu đã chiếm đoạt của khoảng 9 phụ nữ ở nhiều địa phương khác nhau với số tiền trên 120 triệu đồng. Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Châu Đốc điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam Nguyễn Hoàng Bửu, chú thị xã Tân Châu về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó tối ngày 24 tháng 1, trong lúc nói chuyện với Võ Trường Giang chú địa phương, cả hai đã xảy ra mâu thuẫn.
Bửu đã lấy dao chém Giang nhiều nhát.
Sau khi gây án, Bửu bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Giang được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích 12%.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, hàng loạt ô tô bị bẻ gương, tạt sơn, rạch lốp khi đỗ qua đêm tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an tp Hà Nội cho biết hiện đang điều tra vụ việc và sẽ xử lý nghiêm hành vi này.
Sáng ngày 10 tháng 4, hơn 20 chiếc xe ô tô bị chọc thủng lốp khi đỗ qua đêm trên một đoạn vỉa hè phố Nguyễn Phan Chánh thuộc phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Cái.
Chi phí thiệt hại của tôi thì ước tính khoảng 4 đến 5 triệu một quả lốp.
Để lên vỉa hè là không đúng, sai quy định nhưng mà không còn cái cách nào khác vì không có bãi đỗ xe, vì nó rất là xa xôi.
Sáng ra mà đi 2-3 cây số mà đi lấy được cái xe đi làm thì cũng rất là vất vả.
Hành động này thì theo tôi là có.
Còn chủ nhân của phá hoại này chưa biết là ai.
Nên là cũng mong là cơ quan điều tra vào cuộc sớm để mà tránh cái việc phát sinh tiếp theo.
Trước đó, vào giữa tháng 2, chiếc ô tô này cũng đã bị kẻ xấu xịt sơn lên thân xe khi đỗ trên lề đường gần chung cư Ruby Goldmart City, đường Hồ Tùng Mậu.
Tương tự, hàng loạt xe ô tô đỗ trên đường Hoàng Minh Thảo, khu ngoại giao đoàn, quận Bắc Từ Liêm cũng bị bẻ gãy gương hoặc đập vỡ kính xe.
Đặc điểm chung của các vụ việc phá hoại là xảy ra tại các vị trí không có.
Chức năng đỗ xe, không có người trông coi, khuất tầm nhìn.
Theo các luật sư, dù là vì lý do gì thì đây là những hành vi phá hoại và vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Người nào hủy hoại hoặc là cố tình làm hư hỏng tài sản của người khác có trị giá từ 2 triệu đồng cho đến dưới 50 triệu đồng hoặc dưới 2 triệu đồng.
nhưng thuộc một các trường hợp sau đây thì bị phạt tiền từ 10 triệu đồng cho đến 50 triệu đồng hoặc là phạt cải tạo.
Không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm như là đã bị xử phạt vi phạm hành chính về một trong các hành vi quy định tại điều này.
Mà còn vi phạm gây ảnh hưởng đến xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội.
Theo lực lượng chức năng, thời gian qua, khu vực quanh các tòa trung cư trên địa bàn phường luôn nóng tình trạng xe ô tô dừng đỗ tự phát.
Đặc biệt tại vị trí xảy ra vụ việc, cơ quan chức năng đã dán thông báo đề nghị người dân không dừng đỗ xe và.
Gửi qua đêm ở những điểm có người trông giữ.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến việc hủy hoại tài sản của người khác.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Thị Yến.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Là đối tượng Giàng Thị Rủ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo chấm ở đầu lông mày phải.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Sùng A Tồng, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.